Chánh văn phòng Sở Y tế Tp hcm bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết.
Cao điểm ở thành phố Hồ Chí Minh có đến 36.000 ca bệnh tại các cơ sở điều trị.
Thời điểm đó, thành phố đã đáp ứng nhanh bằng cách phân các tầng điều trị thu dung trên địa bàn tp hcm.
Đồng thời, Bộ Y tế huy động lực lượng hơn 6.700 bác sĩ và các lực lượng khác để hỗ trợ tp hcm.
Tuy nhiên, hiện số ca bệnh đã giảm, số ca khỏi gấp nhiều lần với số nhập viện.
Thành phố đã chuyển đổi công năng một số bệnh viện dã chiến thu dung và cơ sở điều trị để phù hợp với tình hình mới.
Việc rút lực lượng chi viện theo chỉ đạo của Bộ Y tế là đúng, theo diễn biến của tình hình dịch bệnh trên thành phố.
Việc ứng phó khi các đội ngũ y tế rút về đã được thành phố chuẩn bị ngay từ khi lực lượng này vào chi viện.
Hàng ngày, Sở Y tế đều có tổ chức giao ban các tầng để nâng cao năng lực điều trị của bệnh viện.
Họp mặt và tập huấn về việc chuyển chuyến nâng tầng.
Tất cả các nhân viên ngành y tế khi tham gia điều trị COVID-19 trên các tầng đã cùng với các bệnh viện thu dung, họp giao ban để có thể nắm.
Sẵn sàng tiếp nhận công việc ngay sau khi đội ngũ bác sĩ chuyên khoa chi viện rút đi.
Về quá trình giải thể và tái cấu trúc các bệnh viện dã chiến, bà Mai cho biết.
Sở Y tế đã đang phối hợp với các sở ngành tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố với phương hướng tái cấu trúc cho các bệnh viện.
Cụ thể, nơi cách ly F0 là các trường học, cơ sở đào tạo sẽ nhanh chóng thu gọn khi hết người cách ly để trả về cho các khối trường học.
Tại khu vực quận huyện sẽ thành lập những bệnh viện dã chiến thu dung để chăm sóc F0 trong cộng đồng.
Nếu các F0 không có triệu chứng và triệu chứng nhẹ, có thể được đưa vào cách ly điều trị tại nhà.
Tuy nhiên, những trường hợp không đủ điều kiện sẽ phải dựa vào bệnh viện thu dung trên địa bàn.
Đối với các bệnh tầng 2, tầng 3 do Sở Y tế quản lý, bệnh viện dã chiến Thu Dung sẽ tái cấu trúc lại.
Với các bệnh viện cấp thành phố, cấp huyện sẽ trả lại công năng ban đầu theo đúng lộ trình.
Ngoài ra, thành phố sẽ củng cố chất lượng của bệnh viện điều trị COVID-19 trên địa bàn.
Đảm bảo tối thiểu 900 giường bệnh hồi sức với đầy đủ máy thở monitor.
Và 3.000 giường hồi sức có oxy để phòng ngừa khi có những diễn biến phức tạp xảy ra.